Năm đối tượng gây ra vụ cướp tài sản táo tợn tại khu vực cầu Nguyệt Viên thuộc địa bàn xã Hoàng Thịnh, huyện Hàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa vừa bị bắt giữ.
Vụ việc xảy ra vào khoảng đêm ngày 29 tháng 8 sau khi xuống xe khách tại cây xăng Nguyệt Viên thuộc địa phận xã Hoàng Thịnh, huyện Hoàng Hóa.
Một người phụ nữ ở tỉnh Lào Cai đứng đợi người nhà ra đón thì bị các đối tượng đến xin tiền rồi đánh cướp chiếc ba lô, lấy tiền mặt.
Một lắc tay màu bạc, hai nhẫn màu vàng, một chiếc đồng hồ và một số tài sản khác.
Tiếp nhận được tin báo, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thanh Hóa đã huy động lực lượng phối hợp với công an huyện Hoàng Hóa truy bắt đối tượng.
Đến ngày 3 tháng 9, Phòng Cảnh sát Hình sự và Công an huyện Hoàng Hóa đã phối hợp với Công an huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
Điều tra làm rõ và bắt giữ 5 đối tượng đều là người ở Hà Tĩnh gây ra vụ cướp tài sản nói trên.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận trong quá trình đi chơi do hết tiền tiêu xài nên các đối tượng đã bàn bạc và thống nhất.
Khi đi từ tỉnh Vĩnh Phúc về Hà Tĩnh sẽ tìm kiếm sơ hở của người dân đi đường để thực hiện các hành vi trộm cắp, cướp giật tài sản.
Và đến địa bàn tỉnh Thanh Hóa thì phát hiện người phụ nữ đứng một mình thì tiếp cận.